Tại Đồng Nai, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an xã Phước Tân bất ngờ kiểm tra và phát hiện cơ sở chế biến mỡ bẩn quy mô lớn tại tổ 22 ấp Hương Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ cùng ngày, lực lượng công an ập vào kiểm tra, phát hiện cơ sở có 4 người đang chế biến mỡ lợn với số lượng khoảng 0,5 tấn mỡ, nội tạng lợn tràn lan trên nền xi măng rất dơ bẩn.
Kiểm tra kho chứa hàng bên trong cơ sở, lực lượng công an phát hiện hơn 70 can loại 30 lít đựng dầu mỡ đã được chế biến từ mỡ và nội tạng lợn, chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Số mỡ và nội tạng lợn được thu mua từ một số lò giết mổ trái phép trên địa bàn thành phố Biên Hòa về.
Sau đó được đưa đi tiêu thụ tại một số tỉnh miền Tây với giá từ 7 đến 10 đồng một lít.
Trước việc cơ sở chế biến dầu mỡ không có nguồn gốc, không đảm bảo vệ sinh môi trường và không đảm bảo an toàn thực phẩm, lực lượng công an đã lập biên bản, niêm phong, tịch thu toàn bộ số hàng trên đưa đi tiêu hủy theo quy định.